Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.